Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Chun, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết, các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm anh Phan Xuân Quyền.
Sinh năm 1993, trú tại xã Ea Chun, trong vụ lật thuyền trên sông Krông Anna vào chiều ngày 11 tháng 1, làm hai người thiệt mạng và một người mất tích.
Ngay trong buổi tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã vớt được hai thi thể là bà Nguyễn Thị Định và Nguyễn Thị Bích đều trú tại Buôn Chiết, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk và bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Trước đó vào khoảng 17 giờ 30 phút ngày 11 tháng 1, trên sông Krông Na, đoạn qua xã Ea Tul, huyện Krông Bông đã xảy ra vụ lật thuyền khiến 2 người chết, một người mất tích và 15 người khác may mắn thoát nạn.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ông Trần Văn Học, một người dân địa phương điều khiển chiếc thuyền chở 18 người đi làm về đang lưu thông trên sông Krông Na từ xã Hòa Tân đi xã Ea Chun, huyện Krông Bông.
Khi đi qua địa phận thôn 2 xã Ia Chun.
Chuẩn bị cập bờ thì bất ngờ chiếc thuyền bị lật úp.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng huyện Krông Bông và tỉnh Đắk Lắk nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Hiện nguyên nhân vụ lật thuyền đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.